các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mạnh Quỳnh ơi, bác theo dõi những show diễn gần đây, bác thấy con thường mặc đồ vest đen, áo sơ mi trắng thắt cà vạt đen, con tính đổi tông hả?
Trước câu hỏi, Mạnh Quỳnh đáp, Quỳnh còn mặc như vậy 1 tháng rưỡi nữa bác ơi.
Câu chuyện của anh đã khiến người hâm mộ không khỏi xúc động vì hàm ý nhắc về Phi Nhung với khán giả khi cô bạn thân đã ra đi mãi mãi.
Qua chia sẻ của Mạnh Quỳnh, người hâm mộ tình ý nhận ra dù không phải người thân ruột thịt trong nhà.
Thế nhưng Mạnh Quỳnh sẽ để tang 100 ngày cho bạn thông qua việc tránh kiểu trang phục lòe loẹt, diện vest đen, sơ mi trắng để thể hiện thái độ trang nghiêm, tôn trọng người đã khuất của anh.
Một số bình luận liên quan: Phi Nhung thật hạnh phúc, có người bạn tri kỷ thật sự, có lẽ Phi Nhung ở trên cao cũng dõi theo Mạnh Quỳnh, thật ngưỡng mộ, ủng hộ tình bạn đẹp.
Anh hai yên tâm, chị hai luôn ở bên cạnh theo dõi, ủng hộ, nên anh cứ sống vui vẻ, làm những việc anh thích và sống luôn phần của chị hai nha.
Em chúc anh có thật nhiều sức khỏe, an yên.
Anh để tang chị đủ 100 ngày theo cách của người tri kỷ. Cuộc đời khi ra đi có lẽ chỉ cần có một người vì mình, như vậy có lẽ cũng đã đủ cho một kiếp người.
Vốn là người tình sân khấu, cũng là bạn tâm giao ngoài đời với Phi Nhung, sự ra đi của cô là nỗi mất mát lớn với Mạnh Quỳnh.
Anh cũng từng cho biết có những ngày nằm vùi trên giường sau khi hay tin người bạn ra đi.
Hiện tại anh cho biết mình đã dần lấy lại tinh thần, nhưng mỗi lần đứng trên sân khấu, cảm giác trống vắng, nghẹn ngào vẫn ùa đến.
Ngày trước khi lên sân khấu tôi thường khấn tổ, ông bà phù hộ để tôi biểu diễn tốt. Giờ tôi nhớ về Phi Nhung để mong hát mãi cho đến khi không thể đi được nữa.
Đó cũng là tâm nguyện của cô ấy đối với nghề khi còn sống, và tôi sẽ thay cô ấy thực hiện.
Mạnh Quỳnh chia sẻ.
Hiện tại, những chia sẻ của Mạnh Quỳnh vẫn đang nhận được sự quan tâm đông đảo của người hâm mộ.
Quý vị và các bạn thân mến, hơn 20 năm quen biết và đứng chung trên các sân khấu lớn nhỏ.
Cặp đôi Mạnh Quỳnh Phi Nhung đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả.
Dù cố ca sĩ Phi Nhung đã ra đi được một thời gian, nhưng những ồn ào của cô vẫn chưa kết thúc.
Cách đây không lâu, mạng xã hội bất ngờ xuất hiện một tờ đơn được cho là của Mạnh Quỳnh.
Kiện nữ doanh nhân để đòi lại công bằng cho Phi Nhung. Và Mạnh Quỳnh đã lên tiếng về ồn ào này.
Trên trang cá nhân của mình, Mạnh Quỳnh đăng tải một bài viết nói về những ồn ào gần đây trên mạng xã hội.
Nhiều khán giả cho biết bài đăng của nam ca sĩ đang ẩn ý nói về những thông tin anh đi kiện giúp Phi Nhung là điều không đúng sự thật.
Mạnh Quỳnh mong có được chút yên lặng trong cuộc đời để anh được sống và làm những điều mà bản thân cảm thấy yêu thích.
Nam ca sĩ cho biết hơn một nửa cuộc đời anh đã cống hiến cho nghệ thuật, chăm sóc gia đình và lo cho bản thân.
Bên cạnh đó, giọng ca Vợ Tôi khá bức xúc khi nhiều người vì muốn câu like, câu view mà đưa những tin đồn sai sự thật.
Nam ca sĩ chia sẻ, để Quỳnh được sống và làm những gì mình muốn, mình yêu thương, mình trân trọng.
Hơn nửa cuộc đời Quỳnh chỉ biết làm nghệ thuật, lo cho gia đình và bản thân.
Đừng gieo tiếng oán cho Quỳnh để được những cái view, cái like bất nhân, làm lợi cho bản thân mình nhé.
Mạnh Quỳnh mong được sống tiếp những ngày tĩnh lặng để viết các bản tình ca ấm áp cho cuộc đời.
Nam ca sĩ tiếp tục tâm sự, hãy để cho Quỳnh viết tiếp bản tình ca tươi đẹp cho đời, cho cuộc sống trong những ngày còn lại trên cõi tạm này.
Sự sống và cái chết chỉ gần nhau như bàn tay úp mở, sao không trân quý yêu thương nhau khi ta còn có thể.
Danh lợi sang hèn hơn thua nhau chỉ vì một lời nói khi bạn nằm xuống có mang theo được gì không?
Nạp chút năng lượng để chào đón một tháng mới nhiều ấm áp, yêu thương nhà mọi người.
Quả thật kể từ khi cố ca sĩ Phi Nhung ra đi, Mạnh Quỳnh bất ngờ bị gọi tên vào khá nhiều ồn ào.
Nhiều khán giả muốn nam ca sĩ lên tiếng bảo vệ và đòi công bằng cho giọng ca bông điên điển.
Thậm chí có không ít người còn đưa thông tin sai sự thật gây ảnh hưởng đến nam ca sĩ.
Trước những tin đồn sai lệch ấy, đại diện của Mạnh Quỳnh cũng đã bức xúc lên tiếng đính chính.
Và cho biết sẽ nhờ pháp luật can thiệp nếu sự việc này đi quá xa.
Phía nam ca sĩ chia sẻ với truyền thông, xin đừng tiếp tay cho tin giả thêm nữa.
Là đại diện truyền thông của ca sĩ Mạnh Quỳnh, chúng tôi yêu cầu dừng ngay việc sử dụng những thông tin sai lệch.
Chưa được kiểm chứng đang lan truyền trên mạng xã hội liên quan tới nam ca sĩ.
Thuở xuân thời, Mạnh Quỳnh nhắc đến là thời điểm cuối thập niên 1990, khi cả hai vừa bước chân vào làng nhạc hải ngoại.
Trong một bài phỏng vấn, Mạnh Quỳnh hồi tưởng lúc mới gặp nhau, anh ấn tượng với chất giọng của Phi Nhung.
Âm sắc khàn đặc trưng, lối tự nhiên như lời ăn tiếng nói hàng ngày.
Trên hết, anh đồng điệu với Phi Nhung ở tuổi thơ thiếu vắng tình cảm gia đình từ nhỏ.
Họ cũng nhiều phen nếm trải vất vả của cuộc mưu sinh khi mới sang Mỹ, trước khi đến với nghiệp hát.
Mạnh Quỳnh từng nói xuất phát điểm tương đồng là lý do anh và Phi Nhung trở thành tâm giao trên sân khấu.
Trước khi Phi Nhung Mạnh Quỳnh, nhiều đôi song ca đã được định hình tên tuổi, phong cách.
Thu hút đông đảo khán giả mộ điệu như Giao Linh Tuấn Vũ, Như Quỳnh Mạnh Đình.
Dù vậy, sự kết hợp của đôi nghệ sĩ vẫn tạo được luồng gió mới, nhất là trong dòng nhạc trữ tình dân ca.
Họ góp mặt lần đầu trong tiết mục Dù Anh Nghèo, Tô Thanh Tùng năm 1997.
Phi Nhung diện áo dài trắng cùng Mạnh Quỳnh đóng vai đôi tình nhân, vượt số phận để đến bên nhau.
Câu ái ân xin ngợi ca suốt đời, giàu nghèo ta vẫn chung đôi, miễn đừng có phụ lòng nhau.
Nét diễn tình tứ mà gần gũi, bình dân của cả hai giúp video tạo cơn sốt.
Đưa họ vào hàng ngũ giọng ca được yêu thích bậc nhất làng nhạc hải ngoại lúc bấy giờ.
Cặp đôi Phi Nhung Mạnh Quỳnh cũng góp phần tạo nên xu hướng hát nhạc tân cổ giao duyên đầu những năm 2000.
Trong nhạc phẩm Căn nhà màu tím, Hoài Linh, Loan Thảo, lối hát đông đầy u sầu của Mạnh Quỳnh.
Kết hợp với chất giọng trữ tình cao sắn của Phi Nhung, cuốn hút khán giả ở phần tân nhạc lẫn vọng cổ.
Tiết mục thành công mở màn cho loạt nhạc phẩm song ca khác ở cùng thể loại như Đoạn cuối tình yêu.
Tú Nhi Mạnh Quỳnh Loan Thảo, Lý Chiêm Quyên, Viết Chung Loan Thảo.
Mạnh Quỳnh còn viết thêm lời cổ nhạc Donny đóng giày cho cả hai.
Chẳng hạn Đón Xuân Này Nhớ Xuân Xưa của Châu Kỳ, Nếu Chúng Mình Cách Trở Tú Nhi.
Nghệ sĩ Bạch Tuyết nhận xét, dù không được đào tạo bài bản ở mảng cải lương.
Cách lên xuống giọng khi hát vọng cổ của Phi Nhung vẫn nhuần nhuyễn chuẩn nhịp nhờ nhiều năm trui rèn.
Khi bệnh tình Phi Nhung trở nặng, Mạnh Quỳnh cầu nguyện mỗi ngày.
Trên trang cá nhân hồi cuối tháng 8, anh nhắn nhủ bạn.
Ta còn nợ nhau nửa đời nghệ thuật còn lại, mình đã đi bên nhau suốt một quãng đường dài nhiều chông gai vất vả.
Hôm ngày 26 tháng 9, khi lên sân khấu trong một chương trình lẽ ra có mặt Phi Nhung.
Anh thất thần vì nhớ đồng nghiệp.
Ca sĩ Hương Thủy cho biết anh ngỏ ý không hát với nữ ca sĩ nào khác, chờ Phi Nhung bình phục.
Họ cũng mãi dang dở một dự án live show kỷ niệm 20 năm song ca.
Vốn dự kiến diễn ra vào tháng 8, song phải hoãn vì dịch.
Sau khi Phi Nhung qua đời, khán giả nhiều thế hệ ôn ký ức một thời say mê tiếng hát của đôi song ca vàng.
Qua các cuộn băng cassette, đĩa CD trong và ngoài nước. Quý vị các bạn thân.
Cặp đôi Phi Nhung Mạnh Quỳnh được khán giả biết đến là hai giọng ca ăn ý.
Tại các sân khấu hải ngoại.
Cả hai hiểu nhau từ sân khấu đến ngoài đời.
Phi Nhung từng nói rằng Mạnh Quỳnh chính là người tình không bao giờ yêu và người chồng không bao giờ cưới.
Chính vì thế, những hành động của Mạnh Quỳnh đã khiến nhiều người xúc động.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.